Sau gần 10 năm triển khai chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 2010-2020 đã đạt và vượt các mục tiêu đề ra trước gần 2 năm.
Góp phần quan trọng vào sự nghiệp phát triển nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Và sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Riêng tại vùng đồng bằng sông Cửu Long, chương trình xây dựng nông thôn mới.
Đã tạo nhiều điểm sáng nổi bật, góp phần đưa mức sống cũng như thu nhập của người dân ngày một nâng cao.
Sau gần 10 năm thực hiện, điểm sáng rõ nét nhất ở đồng bằng sông Cửu Long có thể thấy.
Là kết quả thực hiện tiêu chí hạng mục cơ sở hạ tầng thương mại nông thôn.
Tiêu chí này từ mức chỉ đạt 15,42% vào năm 2010 đã tăng lên 85,63.
Đây là niềm vui lớn cho nhân dân miền Tây trong quá trình giao thương mua bán.
Cũng như thuận tiện trong mọi hoạt động về văn hóa, y tế, giáo dục. Khi mà được công nhận cái nông thôn mới tới giờ này là người dân người ta rất mừng. Rất mừng. Ý muốn nói là ví dụ như bây giờ ví dụ như điện, đường, trường trạm, nước.
tiêu chí này từ mức chỉ đạt mười năm bốn mươi hai vào năm hai nghìn mười chín đã tăng lên tám mươi năm sáu mươi ba vào năm hai nghìn mười chín
Nên khu vực sớm tạo ra được nhiều mô hình sản xuất hiệu quả đã giúp tăng giá trị.
Nâng cao thu nhập bình quân toàn vùng đạt 36,7 triệu đồng một người một năm.
Tăng 2,4 lần so với năm 2007.
Nếu như trong một năm như vậy là có nghĩa là cái 1 hecta như vậy.
Là nó phải gấp 4 năm lần về cái lúa hai vụ.
Một năm thu nhập về cá luôn ha, một năm thu nhập là trung bình.
Là khoảng 400 tới 500 triệu về lúa, tôm với cá.
trong giai đoạn hai nghìn mười hai nghìn mười hai
Tổng nguồn vốn cho xây dựng nông thôn mới khu vực đồng bằng sông Cửu Long là 358.305 tỷ.
Trong đó, vốn doanh nghiệp và cộng đồng dân cư đóng góp trên 44 tỷ đồng.
Chiếm tỷ lệ 12,33%, gấp 2 lần so với ngân sách trung ương và địa phương.